Tin thật. Nắm bắt điều này, người đăng tin vì lợi ích bản thân, họ sẽ làm bất chấp.
Nếu bỏ ra 7,5 triệu mà thu về 8 triệu, họ vẫn lời 500, ai thiệt hại mặc kệ.
Vấn đề đặt ra là luật pháp phải ra tay mạnh hơn, thậm chí phạt tù thì mới mong giảm được ạ.
Trả lời trước báo chí, Bộ trưởng Nguyễn Mạnh Hùng cho biết, tin giả trên mạng nếu xử lý chậm sẽ lan truyền rất rộng.
Vừa qua, các cơ quan đã nâng tầm xử lý tin giả từ thông tư lên nghị định.
Nghị định quy định rõ hành vi, trách nhiệm các bên liên quan.
Thời gian các nhà mạng phải hạ thông tin xấu độc từ 48 giờ rút xuống còn 24 giờ.
Có thông tin đặc biệt chỉ trong 3 giờ.
Với cộng đồng mạng, tin giả dù đến từ bất cứ nguồn nào, được truyền tải bằng con đường nào và cách thức nào đều nguy hiểm.
Tin giả dưới dạng các tin đồn còn gây ra các hệ lụy lâu dài và không kiểm soát được.
Đó là sự mất niềm tin vào truyền thông và các thiết chế chính thống.
Trong việc bảo đảm trật tự và an toàn chính trị, kinh tế và xã hội của quốc gia.
Người dân về tiếp cận và xử lý thông tin mà trong thời đại Internet được thế giới gọi là tình trạng mù truyền thông.
Có nghĩa rằng có quá nhiều thông tin mà con người bình thường không thể nhận dạng, phân biệt và đánh giá được.
Cần phải sử dụng các kênh truyền thông chính thức để cung cấp nhanh chóng, đầy đủ.
Nhất là các loại thông tin thiết yếu và nhạy cảm đối với đời sống của người dân.
Cải chính kịp thời các thông tin giả khi nó gây ra các hậu quả xấu cho xã hội.
Vì vậy, đông đảo cư dân mạng chia sẻ, chúng ta hãy là một người đọc có trách nhiệm, trách nhiệm với chính bản thân mình và cộng đồng.
Đó là phải đọc kỹ nội dung, xem tin này có logic, có hợp lý, có mục đích gì, nguồn có đáng tin cậy hay không để chúng ta không rơi vào trường hợp tiếp tay cho tin giả.
Cần nhiều giải pháp để ngăn chặn nạn tin giả, tin xấu độc, nhưng với công cụ xác định rõ mã định danh cá nhân.
Cùng với việc quản lý sim giác, tài khoản mạng xã hội khi được hoàn thiện đồng bộ sẽ từng bước quản lý và đẩy lùi vấn nạn này.
Việt Nam đang thuộc nhóm các quốc gia có tỷ lệ người dân sử dụng nhiều smartphone và mạng xã hội vào loại cao trên thế giới.
Với thời gian sử dụng khoảng 2,5 đến 3 tiếng một ngày và xu hướng đọc tin trên mạng xã hội ngày càng gia tăng.
Với số lượng và nhu cầu tiếp cận thông tin ở các loại hình truyền thông rất lớn.
Và nguy cơ tin giả cùng những hệ lụy xã hội của nó đang ngày càng gia tăng.
Không chỉ trong lĩnh vực kinh tế, các lĩnh vực văn hóa, giáo dục, y tế cũng phải đối mặt với các loại tin tức giả hàng ngày.
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn về vấn đề này trên fanpage của truyền hình.
Công an Nhân dân.